Nếu như thông tin về văn bản số 1076 của Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa là chính xác.
Như vị Phó trưởng Ban Kinh tế Ngân sách Hội đồng Nhân dân nêu.
Thì đây là cơ sở để Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang, nhà đầu tư và người dân thực hiện dự án.
Quá trình tìm hiểu sự việc, chúng tôi nhận được thông tin phản ánh.
Khu đất mà nhà đầu tư đề xuất thực hiện dự án Quốc Anh.
Là một phần của dự án khu du lịch giải trí sông Lô đã triển khai.
Trong đó có những dấu hiệu tiêu cực liên quan đến việc cấp đất sai quy định.
Cho các cán bộ Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa và Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang.
Nội dung này chúng tôi sẽ gửi đến quý vị và các bạn trong chương trình lần sau.
Còn bây giờ, chương trình của chúng tôi hôm nay cũng xin được khép lại tại đây.
Mọi đơn thư phản ánh xin quý vị gửi về ban chuyên đề.
Truyền hình Công an Nhân dân, số 1 Lê Đức Thọ, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, Hà Nội.